Những năm qua, ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam đang gấp rút hoàn thiện việc xây dựng hệ sinh thái 4.0, phục vụ người dân và doanh nghiệp, phấn đấu đến năm 2020 hoàn thành việc xây dựng và vận hành cơ sở dữ liệu điện tử về quản lý bảo hiểm xã hội liên thông hiện đại.